Thưa quý vị, vào khoảng 19 h 10 phút ngày 11 tháng 9, tại quán cà phê sân vườn thuộc ấp Phú An 1, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Chủ quán phát hiện một thiếu nữ nằm chết trên ghế đá với nhiều vết đâm và nam thanh niên chết trong tư thế treo cổ trong tum của quán cà phê.
Thông tin ban đầu, chị Trương Thị Kiều Nga là chủ quán cà phê cho biết, vào khoảng 14 h ngày 11 tháng 9.
Có một đôi nam nữ đi xe máy vào quán kêu nước uống. Đến khoảng 19 giờ cùng ngày không thấy đôi nam nữ ra về.
Chị Nga cùng một số người đến kiểm tra thì phát hiện nam thanh niên chết trong tư thế treo cổ.
Còn người nữ bị xiết cổ và đâm nhiều nhát vào vùng ngực, nằm chết trên ghế đá.
Chiếc xe cùng một số tài sản của bị hại còn trên hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh tung tích nạn nhân, lực lượng công an xác định.
Nạn nhân là Huỳnh Văn Lượm Em, sinh năm 1993, trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Và Lê Thị Tú Trinh, sinh năm 2000, trú tại xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Qua công tác điều tra cùng với dấu vết tại hiện trường, lực lượng chức năng nhận định khả năng giữa Lượm Em và Trinh.
Đã xảy ra mâu thuẫn trong chuyện tình cảm nên Lượm em ra tay sát hại Trinh rồi treo cổ tự tử.